Sáng ngày 10 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Đà Lạt đã đưa vụ án tham mô tài sản xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Lâm Đồng ra xét xử công khai.
Hai bị cáo bị truy tố ra tòa trong vụ án này là Phạm Thị Hoa, trú tại phường 6 thành phố Đà Lạt và Nguyễn Xuân Đạt, tạm trú tại phường 5 thành phố Đà Lạt.
Theo cáo trạng, trong thời gian xảy ra dịch bệnh COVID-19, Hoa được giao quản lý các mặt hàng test PCR COVID-19 và vật tư tiêu hao mà CDC Lâm Đồng mua của công ty Việt Á.
Đạt được giao nhiệm vụ thực hiện các kỹ thuật xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR, test nhanh COVID-19 bằng kháng nguyên.
Quá trình điều tra, trong thời gian từ cuối tháng 12 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021, lợi dụng việc được giao quản lý sử dụng sinh phẩm, hóa chất và vật tư tiêu hao.
Hoa cùng với Đạt đã chiếm đoạt một số sinh phẩm, hóa chất, vật tư tiêu hao của CDC Lâm Đồng, sau đó bán lại cho công ty Việt Á, thu lợi bất chính gần 217 triệu đồng, chia nhau sử dụng cá nhân.
Ngày 28 tháng 6 năm 2022, Hoa và Đạt đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Xét hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, gây dư luận xấu, gây bức xúc trong nhân dân thời điểm cả nước gồng mình chống dịch.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hoa 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Xuân Đạt 8 năm tù giam cùng về tội tham mô tài sản.